Trong những ngày vừa qua, ở miền Tây nước ta đã xảy ra đợt triều cường cao nhất trong lịch sử 40 năm qua.
Khiến cho hàng loạt đê bao bị vỡ, nhiều nhà dân ở thành phố Cần Thơ bị ngập nặng, hàng nghìn hecta đất nông nghiệp chìm trong biển nước.
Những ngày qua, lũ kết hợp với triều cường vượt báo động 3 đã làm 7 bờ bao của hai quận Ninh Kiều và Cái Răng, thành phố Cần Thơ bị vỡ.
Gây ngập nhiều nhà cửa, gần 450 hectare vườn cây ăn trái bị ảnh hưởng.
Hơn 180 hectare lúa và hoa màu ngã hư hại.
Đến nay triều cường đã giảm nhưng vẫn còn ở mức cao hơn so với đỉnh triều các năm trước.
Lên cao nhiều hơn mọi năm nhiều lắm, nhưng mà nó sớm hơn như mọi năm, hồi vừa nãy thì nó có 4 giờ là lớn rồi.
Bữa trước thì 3 giờ, bữa trước nữa thì 2 giờ.
Nhưng mà những cái đại đoạn đó thì nó lên nhiều nhanh rồi bà con người ta cũng dẹp dọn chứ không ai làm ăn gì được hết á.
Theo thạc sĩ Nguyễn Hữu Thiện.
Chuyên gia sinh thái trường Đại học Cần Thơ, ngoài nguyên nhân do các yếu tố khí tượng, thủy văn và hải văn.
Thì sơ bộ có thể nhận thấy các nhân tố gây nên hiện tượng này là sự kết hợp của sụt lún ở đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển nông nghiệp sản xuất lúa vụ ba, phát triển cơ sở hạ tầng đô thị.
Nền nông nghiệp nên chuyển theo cái hướng của cái nghị quyết 120 của chính phủ là cái hướng một nền nông nghiệp giảm thâm canh.
Và chú trọng về chất lượng hơn là số lượng.
Thì như vậy sông ngòi nó sẽ sạch hơn và.
Và như vậy thì về lâu về dài chúng ta mới có thể giải quyết được cái chuyện sụt lún của đồng bằng.
Ngoài ra còn có tác động từ các nguyên nhân khác như mức độ đô thị hóa, phát triển khu công nghiệp.
Việc sử dụng nước ngầm quá mức đang đẩy nhanh quá trình sụt lún.
Hệ thống đê bao ở vùng đồng bằng sông Cửu Long ngày càng hoàn thiện.
Làm suy giảm vùng trữ nước và làm gia tăng mức độ nước dâng do chuyển lũ và chuyển chiều.